Thưa quý vị, Công an tỉnh Phú Thọ cần quyết tâm cao hơn, nỗ lực lớn hơn nữa trong triển khai đề án số 06.
Theo hướng tổng thể toàn diện nhưng có trọng tâm, trọng điểm, làm việc nào dứt điểm việc đó, có bước đi, cách làm phù hợp, chắc chắn và hiệu quả. Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính khi làm việc với Công an tỉnh Phú Thọ về triển khai đề án số 06 và thực hiện các nhiệm vụ được giao. Thủ tướng đề nghị Công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục quán triệt, thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả chủ.
đây là nhấn mạnh của thủ tướng phạm minh chính khi làm việc với công an tỉnh phú thọ về triển khai đề án số sáu và thực hiện các nhiệm vụ được sao